Tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chúc Tết lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước nhân dịp Tết Nguyên đán cổ truyền Mậu Tuất 2000.
Chúng tôi xin trân trọng trích toàn văn bài phát biểu của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại buổi gặp gỡ.
Kính thưa các đồng chí lão thành cách mạng, kính thưa tất cả các đồng chí.
Hôm nay, trong không khí cả nước mừng xuân, mừng Đảng ta tròn 88 tuổi, chúng ta họp mặt tại đây để chia tay năm Đinh Dậu 2017 và đón chào năm Mậu Tuất 2018.
Thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng, tôi xin gửi tới các đồng chí lão thành cách mạng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng toàn thể đồng chí đồng bào, chiến sĩ cả nước, kiều bào ta ở nước ngoài, lời chào trân trọng, lời thăm hỏi ân tình và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Thưa các đồng chí, đất nước ta vừa đi qua năm Đinh Dậu 2017 với rất nhiều sự kiện sôi động và phong phú.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và trong nước có nhiều khó khăn thách thức.
Dưới sự lãnh đạo.
Chỉ đạo tập trung quyết liệt của Trung ương Đảng và Nhà nước.
Sự nỗ lực phấn đấu bền bỉ của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Đất nước ta tiếp tục phát triển và đạt được những kết quả toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực.
Nổi bật là về kinh tế xã hội.
Lần đầu tiên sau nhiều năm, chúng ta đã hoàn thành và hoàn thành vượt mức toàn bộ 13 chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
GDP tăng đạt 6.
Là mức cao nhất so với nhiều nước trong khu vực và trên thế giới.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định.
Lạm phát được kiểm soát.
Các cân đối lớn của nền kinh tế cơ bản được bảo đảm.
Bội chi ngân sách ở mức thấp.
Thị trường tiền tệ ổn định.
Dự trữ ngoại hối đạt mức kỷ lục.
Cho đến hôm nay, thưa các đồng chí, gần 60 tỷ đô la Mỹ.
Tăng rất nhanh.
Tổng kim ngạch xuất khẩu đạt 425 tỷ đô la Mỹ.
Cao nhất từ trước đến nay.
Sản xuất kinh doanh tiếp tục phục hồi và phát triển toàn diện trên cả ba lĩnh vực.
Công nghiệp, nông nghiệp và dịch vụ.
Đã có gần 127.000 doanh nghiệp được thành lập mới.
Giá trị sản phẩm nông nghiệp tăng 2,9.
Tăng gấp 4 lần so với năm 2007.
Kim ngạch xuất khẩu nông sản đạt 36 tỷ đô la Mỹ.
Cao nhất từ trước tới nay.
Kinh tế dịch vụ.
Có bước phát triển vượt bậc.
Khách du lịch quốc tế đạt gần 13 triệu lượt người.
Cải cách hành chính được đẩy mạnh.
Môi trường kinh doanh và năng lực cạnh tranh của nền kinh tế được cải thiện.
Lĩnh vực văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ.
Năng lực đổi mới sáng tạo khoa học công nghệ được nâng lên.
Giáo dục và đào tạo có những chuyển biến khá rõ nét.
Công tác văn hóa thông tin tuyên truyền được đổi mới.
Nâng cao chất lượng.
Góp phần xây dựng lòng.
tạo sự đồng thuận
tạo sự đồng thuận
Sự đồng thuận trong xã hội.
Tranh thủ sự đồng tình ủng hộ của cộng đồng quốc tế.
Hát xoan Phú Thọ và nghệ thuật bài chòi Trung Bộ được UNESCO vinh danh.
Là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Thể thao Việt Nam đạt được thành tích cao trên đấu trường khu vực và quốc tế.
An sinh xã hội và phúc lợi xã hội được quan tâm chăm sóc, bảo đảm.
Thực hiện tốt chế độ chính sách đối với người có công, người nghèo.
Nhất là.
Những khi thiên tai bão lũ xảy ra.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đạt được nhiều kết quả tích cực.
Góp phần củng cố an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Về đối ngoại, quốc phòng, an ninh.
Năm 2017 là một trong những năm thành công nhất trong việc thực hiện mục tiêu.
Nhiệm vụ, nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại.
Đưa quan hệ với các đối tác đi vào chiều sâu.
Chủ động tích cực hội nhập.
Góp phần nâng cao vị thế.
Và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Chúng ta đã tổ chức thành công năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào.
Hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Năm APEC Việt Nam năm 2000.
Với vai trò nước chủ nhà.
Chúng ta đã thực sự tạo nên dấu ấn Việt Nam.
Trong tiến trình hợp tác của APEC nói riêng.
Và liên kết kinh tế và chính trị.
Tại khu vực châu Á Thái Bình Dương nói chung.
Thông qua các biện pháp vừa hợp tác vừa đấu tranh.
Chúng ta đã kiên quyết và kiên trì.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Giữ vững an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội.
Và bảo đảm các lợi ích chiến lược của đất nước.
Duy trì môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác.
Giữ vững mối quan hệ với các nước láng giềng.
Góp phần tạo môi trường thuận lợi.
Cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thực lực sức mạnh quốc phòng an ninh.
Từng bước được tăng cường.
Các hoạt động kinh tế.
Biển được duy trì, diễn ra an toàn và hiệu quả.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Kiện toàn hệ thống chính trị.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, quan liêu tiêu cực.
Đảng và Nhà nước đã có nhiều quyết sách quan trọng.
Nhằm tiếp tục thực hiện các nghị quyết.
Trung ương 4 khóa 11, khóa 12.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đã ban hành nhiều nghị quyết, chỉ thị.
Quy chế, quy định cụ thể.
Để phát huy những mặt tích cực.
Ngăn ngừa, cảnh báo.
Răn đe, hạn chế những tiêu cực.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Ngày càng trong sạch vững mạnh.
Cả về chính trị, tư tưởng, tổ chức, đạo đức.
Đổi mới sắp xếp bộ máy tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Đặc biệt với quyết tâm rất cao.
Nhiều vụ việc, vụ án tham nhũng kinh tế lớn phức tạp.
Đã được phát hiện, điều tra, xử lý nghiêm minh.
Nhiều cán bộ, kể cả cán bộ cấp cao.
Cán bộ đã nghỉ hưu có sai phạm.
Cũng bị xử lý.
Được cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Rất hoan nghênh, đồng tình ủng hộ.
Tất cả những kết quả quan trọng nêu trên.
Đã cộng hưởng đem lại niềm vui.
Tạo những dấu ấn tốt đẹp của năm 2018.
Và cho chúng ta thêm nhiều bài học quý.
Không phải ngẫu nhiên.
Mà một không khí phấn khởi, tin tưởng.
Và sự lãnh đạo của Đảng.
Vào sức mạnh của dân tộc.
Vào sự nghiệp đổi mới, xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Đang lan rộng và có tác động mạnh mẽ.
Trên khắp cả nước.
Đạt được những kết quả đó.
Trước hết là do Đảng, ý Đảng, hợp lòng dân.
Là sức mạnh đoàn kết thống nhất.
Nỗ lực phấn đấu.
Chung sức đồng lòng của toàn Đảng.
Toàn dân toàn quân ta.
Trong công cuộc đổi mới toàn diện và đồng bộ.
Các cơ quan lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Đã có nhiều đổi mới.
Phối hợp khá chặt chẽ, nhịp nhàng.
Bài bản trong việc lãnh đạo chỉ đạo.
Quán triệt tổ.
Chức triển khai thực hiện.
Nghị quyết Đại hội.
Tạo ra những chuyển biến tích cực.
Trong việc phát huy đầy đủ.
Đúng đắn vai trò lãnh đạo của Đảng.
Sự quản lý của nhà nước.
Quyền làm chủ của nhân dân.
Giải quyết kịp thời, đúng đắn.
Và có hiệu quả các vấn đề cuộc sống đặt ra.
Nhất là các vấn đề quan trọng, nhạy cảm.
Kết quả đó cũng góp phần.
Củng cố niềm tin.
Khơi dậy lòng yêu nước.
Niềm tự hào dân tộc.
Tạo điều kiện thuận lợi.
Để chúng ta tiếp tục vững bước.
Trên con đường đổi mới.
Nhân dịp này, chúng ta bày tỏ.
Lòng biết ơn sâu sắc đối với các đồng chí.
Lão thành cách mạng, các mẹ Việt Nam.
Anh hùng, đội ngũ cán bộ.
Đảng viên, toàn thể đồng bào.
Chiến sĩ cả nước và kiều bào ta.
Ở nước ngoài đã đồng tâm hiệp lực.
Vì sự nghiệp chung xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc.
Làm nên thành tựu của năm hai nghìn.
Vừa qua, chúng ta chân thành.
Quốc tế, bạn bè năm châu.
Và nhân dân thế giới.
Đã ủng hộ, hợp tác, giúp đỡ.
Có hiệu quả đối với Việt Nam.
Thưa các đồng chí.
Là năm bản lề.
Quyết định thắng lợi của việc.
Thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ.

Đất nước ta đang đứng trước.
Những thời cơ thuận lợi mới.
Để phát triển nhanh và bền vững hơn.
Trong thời gian tới.
Đồng thời cũng phải đương đầu với nhiều.
Khó khăn thách thức mới.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Phải ra sức thực hiện các nhiệm vụ.
Mà nghị quyết Đại hội 12.
Của Đảng đã đề ra.
Tập trung ưu tiên hoàn thiện.
Thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tạo sự chuyển biến rõ rệt hơn nữa.
Trong việc cơ cấu lại nền kinh tế.
Gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nâng cao năng suất lao động.
Sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Đẩy mạnh việc đổi mới căn bản.
Và toàn diện giáo dục đào tạo.
Phát triển nguồn nhân lực.
Tăng cường tiềm lực.
Và đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ.
Để có thể vượt qua những thách thức.
Nắm bắt được những cơ hội.
Của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phát triển có hiệu quả văn hóa.
Xã hội, chăm lo cải thiện.
Đời sống nhân dân.
Củng cố thế trận quốc phòng toàn dân.
An ninh nhân dân.
Đẩy mạnh hoạt động đối ngoại toàn diện.
Về quốc phòng an ninh.
Theo tinh thần giữ nước từ xa.
Giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Giữ vững an ninh chính trị quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Chủ động phòng ngừa.
Đấu tranh ngăn chặn kịp thời, có hiệu quả.
Các âm mưu hoạt động chống phá.
Của các thế lực thù địch.
Làm tốt hơn nữa công tác xây dựng Đảng.
Và hệ thống chính trị.
Thật sự trong sạch, vững mạnh.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Quyết tâm quyết liệt tạo sự chuyển biến mạnh mẽ.
Đồng bộ hơn nữa.
Trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Lãng phí tiêu cực.
Tiếp tục củng cố, giữ vững niềm tin.
Của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Đối với Đảng và nhà nước ta.
Thưa các đồng chí.
Trước thềm năm mới Mậu Tuất.
Với niềm tin mới.
Khí thế mới, động lực mới.
Chúng ta tin tưởng rằng.
Dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng.
Sự điều hành quản lý có hiệu lực.
Hiệu quả của nhà nước.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Chung sức đồng lòng.
Sẽ vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Xây dựng đất nước ta.
Ngày càng đàng hoàng hơn.
Phồn vinh và tươi đẹp hơn.
Trong không khí vui mừng.
Phấn khởi hôm nay, tôi đề nghị.
Chúng ta cùng nâng cốc.
Mừng Đảng, mừng xuân.
Mừng đất nước đổi mới.
Chúc sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta.
Đạt được nhiều thắng lợi.
To lớn hơn nữa.
Chúc Đảng ta ngày càng trưởng thành, vững mạnh.
Đất nước ta ngày càng phát triển.
Cường thịnh, nhân dân ta.
Càng ấm no, nhà nhà vui tươi.
Người người hạnh phúc.
Chúc năm mới nhiều thành tựu mới.
Nhiều thắng lợi mới.